Kính chào quý vị và các bạn. Mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin thời sự.
Chủ nhật ngày 9 tháng 4 của truyền hình Nhân dân. Mở đầu sẽ là phần điểm những tin.
Chính có trong chương trình. Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Nguyễn Thiện Nhân chúc Tết cổ truyền Chôl Chnăm Thmây tại Sóc Trăng. Ngư dân Nghệ An được mùa cá biển. Thí sinh tự do đăng ký dự thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2017 tại nơi cư trú. Trong phần tin quốc tế, Nga đưa chiến hạm trang bị tên lửa hành trình đến Syria. Iran cảnh báo nguy cơ gia tăng chủ nghĩa cực đoan ở Trung Đông.
Thưa quý vị và các bạn, nhân dịp Tết cổ truyền Chôl Chnam Thmey của đồng bào Khmer Nam Bộ.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã thăm chúc Tết Chôl Chnam Thmây và làm việc tại Sóc Trăng.
Tại buổi làm việc, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam biểu dương Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Tỉnh Sóc Trăng về những kết quả đã đạt được, đồng thời yêu cầu Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Sóc Trăng.
Cần đẩy mạnh vận động thành lập hợp tác xã, nâng cao chất lượng gia đình văn hóa, nâng cao chất lượng hoạt động giám sát.
Chọn những vấn đề nhân dân bức xúc để kiến nghị giải quyết kịp thời, thỏa đáng cho dân.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân lưu ý, Sóc Trăng cần rà soát cụ thể từng lĩnh vực trong nông nghiệp.
Tìm giống cây trồng vật nuôi sản xuất hiệu quả, tiếp tục nâng cao năng suất con tôm, nâng cao năng lực quản lý.
Nhân rộng các mô hình hợp tác xã làm ăn hiệu quả, tìm đầu ra cho sản phẩm.
Chú trọng xây dựng thương hiệu hàng hóa nông sản, nâng cao thu nhập cho nông dân.
Trước đó, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân đã gặp gỡ, trò chuyện với trưởng ban công tác mặt trận.
Hội cựu chiến binh, cán bộ hưu trí ở khu dân cư tại thành phố Sóc Trăng.
Thăm chúc Tết Chôn Năm Thơ Mây, Hội đoàn kết sư sãi yêu nước tỉnh Sóc Trăng.
Trong những ngày qua, tại các đô thị lớn trên cả nước, chính quyền các cấp đã đồng loạt ra quân lập lại trật tự đô thị.
Trong đó có việc đòi lại vỉa hè cho người đi bộ.
Hiệu ứng từ quận 1 thành phố Hồ Chí Minh đã tạo được một làn sóng trên cả nước về lập lại trật tự đô thị.
Tuy nhiên, nếu chỉ coi đây là nhiệm vụ của riêng chính quyền thì câu chuyện vỉa hè có lẽ sẽ không có hồi kết.
Hiệu quả qua những đợt ra quân trên phạm vi.
Cả nước là rõ rệt, lòng đường vỉa hè được thông thoáng, các bãi trông giữ xe không phép được xử lý.
Nạn lấn chiếm vỉa hè để kinh doanh cũng được xử lý quyết liệt, nhiều điểm đen về trật tự đô thị được xóa bỏ.
Bục bệ cầu dẫn bị chính quyền cơ sở xử lý mạnh tay, những vi phạm lấn chiếm đất công vỉa hè đều bị cương quyết xử lý.
Hình ảnh những vỉa hè thông thoáng xuất hiện ngày càng nhiều tại các con phố lớn.
Nơi mà người đi bộ nhiều năm qua phải đi dưới lòng đường.
Tôi là những người dân và những người buôn bán.
Ở đây thì tôi thực hiện ngay theo hàng đào, chỉ theo sự chỉ đạo của anh em và Ủy ban nhân dân hoặc là ban trật tự.
Bình thường mọi khi thì mình cứ để một cái xe ra ngoài này, nhưng mà bình thường ngày trước ấy.
Từ đầu năm thấy anh em làm thế thì mình không để nữa và tuân thủ ngay theo, không phải để anh em phải nhắc.
Việc xử lý các vi phạm trật tự đô thị trên cả nước không phải đơn thuần chỉ là một đợt ra quân lập lại trật tự đô thị.
Đã xuất hiện không ít trường hợp chống đối lực lượng chức năng.
Gây khó khăn cản trở cho lực lượng thực thi công vụ.
Tư tưởng sử dụng vỉa hè để kinh doanh hoặc đơn giản hơn là dùng vỉa hè để tạo sự thuận lợi cho ra vào căn nhà mặt tiền.
Bằng bậc tam cấp, bục bệ đã ăn sâu vào ý thức của nhiều người dân, hình thành tư duy vỉa hè là của nhà mình.
Dẫn đến hành động chống đối lực lượng chức năng khi bị xử lý.
Đặc biệt hơn, tâm lý cố chịu một vài ngày cho qua đợt cao điểm là tâm lý chung của nhiều người dân.
Đang sử dụng vỉa hè như một phần trong cuộc sống mưu sinh.
Chúng ta đã được thấy những lực lượng gồm chính quyền các cấp tổ chức những tốp tuần tra.
Xử lý những vi phạm trên các con phố.
Nhưng một điều nhìn thấy rõ đó là khoảng trống để lại sau lưng lực lượng này sau khi xử lý các vi phạm.
Không có một cơ quan nào đảm trách việc duy trì kết quả họ vừa làm.
Trong khi lực lượng của chính quyền vẫn mỏng.
Việc duy trì thì chúng tôi cũng xác định đó là việc thường xuyên và liên tục.
Và cái việc cái lập chốt duy trì này thì trên cơ sở thì chúng tôi cũng tăng cường thêm cái việc để làm sao người dân ý thức được.
Và cùng tham gia thực hiện với chính quyền để tạo dựng thành một cái thói quen.
Một cái nếp sống văn hóa trong vấn đề đảm bảo về trật tự đô thị tại địa bàn.
Và từ đó thì cái việc mà duy trì.
Các điểm chốt này là việc thường xuyên.
Đấy, và chúng tôi cũng tiếp tục để làm sao phối hợp với các ban ngành đoàn thể của phường.
Trong vấn đề giao để mà có những cái tự quản ở các địa bàn dân cư.
Rồi cái thứ hai là thành lập ra các cái tổ tự quản tại các cái khu dân cư để duy trì cái công tác này.
Những lúc như thế này mới thực sự thấy cần thiết có sự vào cuộc của một lực lượng khác.
Đông đảo và rất quan trọng, đó chính là các cơ quan đoàn thể chính trị xã hội.
Chúng ta có mặt trận Tổ quốc cấp cơ sở.
Đoàn thanh niên, hội phụ nữ, hội cựu chiến binh, tổ dân phố, ban công tác mặt trận.
Lực lượng quan trọng đóng vai trò then chốt trong công tác vận động tuyên truyền.
Làm thay đổi tập quán tư duy của người dân.
Có thể nói trong câu chuyện giành lại vỉa hè lòng đường.
Thì có lẽ vai trò của các cơ quan đoàn thể, tổ chức xã hội nghề nghiệp chưa được chú ý đúng mức.
Nếu không có sự chung tay của các lực lượng này.
Thì dù chính quyền các cấp có cố gắng đến mấy, hiệu quả lâu dài vẫn còn là một dấu hỏi. Lực lượng chức năng tỉnh Đồng Nai vừa tiến hành khám nghiệm hiện trường, điều tra nguyên nhân vụ hỏa hoạn xảy ra vào sáng.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Đồng Nai đã điều động nhiều xe chuyên dụng.
Và hàng chục chiến sĩ đến hiện trường tham gia dập lửa.
Đến khoảng 6 giờ cùng ngày, đám cháy đã được khống chế.
Vụ cháy không gây thiệt hại về người, tuy nhiên có khoảng hơn 100 xe gắn máy trong kho bị lửa thiêu dụi hoàn toàn.
Cơ quan chức năng Đồng Nai đang điều tra nguyên nhân vụ hỏa hoạn.
Cũng trong ngày 8 tháng 4, hàng chục cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã được huy động.
Để liên tục dập tắt đám cháy xảy ra hai lần tại một ngôi nhà nằm trên đường Nguyễn Kiệm, quận Phú Nhuận, tp hcm.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy tp hcm đã điều động 8 xe chuyên dụng cùng 46 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Triển khai công tác chữa cháy. Sau khoảng 20 phút, đám cháy cơ bản đã được dập tắt.
Tuy nhiên đến 12 giờ cùng ngày, khói bất ngờ bùng lên trở lại.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy phải tiếp tục quay trở lại dập tắt hoàn toàn đám cháy.
Vụ hỏa hoạn đã thiêu dụi nhiều tài sản, một căn nhà bên cạnh cũng bị cháy xém.
Nguyên nhân vụ cháy được cho là do chập điện.
Trên địa bàn tỉnh Quảng Trị vừa xuất hiện một ổ dịch lở mồm long móng trên đàn bò của người dân.
Mặc dù dịch bệnh mới xảy ra lần đầu trong năm nay.
Nhưng đã có nhiều khó khăn bất cập trong việc phòng chống dịch ở Quảng Trị.
Con bò đầu tiên bị bệnh lở mồm long móng được phát hiện tại hộ ông Đỗ Viết Minh.
Ở thôn An Khê, xã Do Sơn, huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị.
Sau đó lây lan ra 12 con trên tổng đàn 17 con của 6 hộ dân nơi đây với các biểu hiện giống nhau.
Một bất cập ở đây là toàn xã Do Sơn có 6 cơ sở thú y.
Thế nhưng chỉ một mình anh Nguyễn Văn Cư, thú y trưởng của xã là làm công tác chống dịch.
Các thành viên còn lại đang nghỉ vì không có phụ cấp. Mong muốn Hội đồng nhân dân tỉnh tạo điều kiện để cho tùy xã người ta có phụ cấp.
Không chỉ thiếu đội ngũ thú y cơ sở mà vaccine để tiêm phòng cho đàn gia súc trong vùng dịch tỉnh Quảng Trị.
Cũng đang gặp rất nhiều khó khăn.
Để ngăn chặn dịch bệnh, ngành thú y tỉnh Quảng Trị đã và đang triển khai các biện pháp tiêu độc khử trùng.
Dọn dẹp vệ sinh và hướng dẫn bà con cách chữa trị cho bò bị bệnh ở vùng dịch.
Nhưng để khống chế dịch một cách triệt để thì đây là vấn đề khó đối với ngành thú y của tỉnh Quảng Trị.
Theo chúng tôi bây giờ là cái hiệu quả nhất đó là thực hiện cái biện pháp là tiêm phòng.
Chúng tôi cũng đã xây dựng kế hoạch là trình Ủy ban nhân dân tỉnh và Ủy ban nhân dân tỉnh là có cái quyết định là phê duyệt.
Tuy nhiên, cho đến giờ phút này là chúng tôi vẫn chưa được cái cấp kinh phí để là thực hiện chủ động tiêm phòng cho đàn là trâu bò ở trên địa bàn tỉnh.
Không biết vướng mắc ở chỗ nào nhưng hiện tổng đàn châu bò của tỉnh Quảng Trị là 95 con.
Nếu không có biện pháp khống chế dịch lở mồm long móng một cách triệt để tại địa bàn thôn An Khê, xã Do Sơn thì nguy cơ lây lan dịch bệnh trên diện rộng ở tỉnh Quảng Trị là điều khó tránh khỏi. Trong phần tiếp theo của chương trình, ngư dân Nghệ An được mùa cá biển. Thí sinh tự do đăng ký dự thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2017 tại nơi cư trú.
Bước vào vụ khai thác cá năm 2017, ngư dân các xã vùng biển của các huyện Quỳnh Lưu, Diễn Châu, thị xã Hoàng Mai và Cửa Lò, Nghệ An đều phấn khởi khi đánh bắt được các loại hải sản có giá trị kinh tế cao, đã tạo động lực cho ngư dân vươn khơi bám biển.
Tại cảng cá Lạch Quen, huyện Quỳnh Lưu, hàng chục phương tiện tàu thuyền có công suất lớn từ 90 CV trở lên của ngư dân các xã Quỳnh Long, Quỳnh Nghĩa, Tiến Thụy cập bến với khoang đầy ắp cá.
Mỗi tàu khai thác được 15 đến 30 tấn cá các loại, cho thu nhập hàng trăm triệu đồng. Đặc biệt là đội tàu cá đóng mới theo Nghị định 67 đã trúng đậm cá thu. Sau mỗi chuyến biển từ 10 đến 15 ngày cho thu nhập từ 200 đến 300 triệu đồng, nhiều tàu có thu nhập gần 400 triệu đồng.

Thị xã Hoàng Mai hiện có 962 chiếc tàu khai thác hải sản với tổng công suất trên 90 CV của ba phường xã Quỳnh Lập, Quỳnh Dị và Quỳnh Phương.
Sản lượng khai thác hàng năm đạt khoảng 30 35 nghìn tấn một đơn vị.
Chỉ tính riêng tháng 3, ngư dân thị xã Hoàng Mai khai thác được 8.000 tấn hải sản các loại, tổng sản lượng trong quý 1 trên 1.500 tấn, giá trị 237 tỷ đồng, tăng 5,39% so với cùng kỳ. Giá cả các sản phẩm khai thác khá ổn định, đầu ra đảm bảo, không có hiện tượng bị ế hay tồn hàng.

tổng sản lượng khai thác hàng năm đạt khoảng ba mươi ba mươi năm nghìn tấn một đơn vị giá cả các sản phẩm khai thác hàng năm đạt khoảng ba mươi ba mươi năm nghìn tấn một đơn vị

Hiệu quả hoạt động chưa cao. Đề nghị các cơ quan chức năng tỉnh Hưng Yên tiếp tục tăng cường tuần tra, kiểm soát, sử dụng trạm cân linh hoạt, hiệu quả để phát hiện xử lý nghiêm các xe vi phạm an toàn giao thông, không để tình trạng xe quá khổ, chở quá tải làm ảnh hưởng tới đời sống nhân dân.

Đây là những hình ảnh tại cửa biển Tư Hiền, xã Vinh Hiền, huyện Phú Lộc, Thừa Thiên Huế.
Vào thời điểm dự án nạo vét luồng lạch cửa biển Tư Dung, Tư Hiền giai đoạn 2 vừa kết thúc, dù qua hai lần thực hiện dự án, luồng lạch dành cho tàu thuyền ra vào cửa Tư Hiền vẫn cứ tắc.
Rất nhiều ngư dân tại khu vực này bức xúc do dự án lấy danh nghĩa cải tạo nạo vét cửa biển nhưng chỉ tập trung hút cát đem bán.
Còn phần bồi lắng bên trong với nhiều bùn đất tạp chất không sử dụng được đã bị chủ đầu tư ngó lơ.
Đến nay, cát nhiễm mặn vùng cửa biển Tư Hiền đã bị doanh nghiệp múc bán sang nước ngoài 660.000 m ba, vượt 150.000 m ba so với quy định.
Tàu thuyền này là không có được, khó gây khó khăn cho gia đình anh không? Lâu nay cái cửa càng quá, cửa càng có gây khó khăn nhiều. Giờ đi thì ở lại đi họ giờ có chiếc mấy chiếc đứng đầu ngoài ở lại khó khăn vô ra không được, càng đi càng sâu được mấy tháng rồi bị càng lại.
Nhằm khơi thông luồng lạch.
Cân bằng sinh thái, tăng hiệu quả thoát lũ.
Tháng 7 năm 2013, dựa trên đề xuất của Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế, Bộ Xây dựng đã đồng ý cho công ty cổ phần khai thác khoáng sản 55.
Trong quá trình tham gia xã hội hóa nạo vét cửa biển, được phép xuất khẩu cát nhiễm mặn tận thu từ dự án với khối lượng 1,1 triệu m ba.
Thực hiện trong năm 2013 tại hai vùng cửa biển Tư Dung và Tư Hiền.
Tuy nhiên, lấy lý do ảnh hưởng mưa bão, thời tiết xấu, mãi đến tháng 3 năm 2014, công ty 55 mới tiến hành nạo vét luồng lạch, tận thu 440.000 mét khối cát đưa ra nước ngoài bán.
Đến tháng 9 năm 2014, công ty 55 tạm ngừng nạo vét cửa biển Tư Hiền.
Tư Hiền đã từ lâu rồi, nó cứ càng liên tục.
Nhưng nói chung anh em của xã Vinh Hiền muốn đóng tàu đánh bắt xa bờ lớn để vươn khơi bám biển.
Nhưng có cái là vì luồng lạch quá cạn.
Nên chỉ yêu cầu là người dân ở đây thì mong muốn làm sao nhà nước quan tâm hút cho một cái luồng lạch để vô ra vào cảng Tư Hiền.
Đó là điều thứ nhất. Điều thứ hai là cái cửa Tư Hiền là cửa bể ngang, nó bồi lấp liên tục.
Nên chứ khi nào vét á, thì nhờ nhà nước quan tâm là kè cho một bờ đá, lúc đó mới tồn tại được.
Chứ không thôi không kè bờ đá thì hút ngay đi ngày mai, một tháng sau nó vẫn lấp lại.
Tháng 7 năm 2016, công ty 55 lại được Bộ Xây dựng gia hạn cho xuất khẩu.
Cát nhiễm mặn tận thu khi nạo vét cửa Tư Hiền.
Lần này cửa biển còn bị khai thác vượt khối lượng cho phép đến 150.000 mét khối mà không hề bị cơ quan giám sát nào vào cuộc.
Cho đến khi giai đoạn 2 dự án kết thúc vào tháng 3 năm 2025.
Để đánh giá được cái vấn đề này thì cho đến bây giờ thì dự án chưa hoàn thành.
Cho nên về mặt chính quyền và nhân dân địa phương vẫn chưa cảm nhận rõ được cái hiệu quả của dự án mang lại.
Bởi cái mong muốn lớn nhất của nhân dân của xã nhà.
Cũng giống như nhân dân mà dùng vùng ven đầm phá Tam Giang Cầu Hai.
Là mong muốn được khơi thông cái vị trí từ cửa cho đến cảng cá.
Nhằm phục vụ cho lưu thông, đảm bảo hệ cân bằng sinh thái Tam Giang Cầu 2.
Đồng thời đó là kết hợp với cái việc là neo đậu và tập kết các cái sản phẩm đánh bắt từ biển tại cảng cá Tư Hiền.
Sở Kế hoạch và Đầu tư tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết.
Khi làm lại dự án vào năm 2016.
Công ty 55 chưa thực hiện đầy đủ các thủ tục theo quy định.
Chưa phối hợp với các cơ quan chức năng có thẩm quyền và không báo để giám sát.
Mục tiêu chính của dự án là khơi thông luồng lạch đã không được chú trọng.
Dù qua hai lần nạo vét, cửa biển Tư Hiền vẫn không mang lại hiệu quả khiến cho ngư dân bức xúc.
Theo hướng dẫn của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Thí sinh tự do đăng ký dự thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2017.
Tại Trung tâm Giáo dục Thường xuyên.
Quận huyện nơi đang cư trú.
Trong thời điểm này, các thí sinh lớp 12 đã bắt đầu nộp hồ sơ đăng ký dự thi Trung học phổ thông quốc gia 2015.
Thời hạn nhận đăng ký dự thi là từ ngày 1 đến ngày 20 tháng 4.
Để tránh sai sót, các thí sinh lưu ý phải ghi đúng mã trường, mã ngành, mã tổ hợp xét tuyển.
Vì nếu ghi không chính xác, hồ sơ sẽ bị loại.
Ngoài ra, để có thông tin chính xác về tình hình tuyển sinh của các trường.
Thí sinh có thể tìm hiểu trên trang thông tin điện tử của trường.
Và cổng thông tin tuyển sinh của Bộ Giáo dục và Đào tạo tại địa chỉ www.thituyensinh.vn.
Trong thời gian nhận hồ sơ, các trường trung học phổ thông và trung tâm giáo dục thường xuyên.
Có nhiệm vụ tư vấn, hướng dẫn và cùng với thí sinh kiểm tra cẩn thận hồ sơ trước khi nhận.
Tiểu học thị trấn Rừng Thông, huyện Đông Sơn, tỉnh Thanh Hóa, ban đại diện dự án tủ sách Lam Sơn đã trao tặng 198 tủ sách và gần 200 suất quà với tổng trị giá 500 triệu đồng cho 17 trường tiểu học trên địa bàn huyện Đông Sơn. Tủ sách Lam Sơn là chương trình thiện nguyện nhằm hỗ trợ phát triển hệ thống thư viện sách quy mô nhỏ, dạng mô hình tủ sách lớp học đến với tất cả các học sinh tiểu học và trung học cơ sở trên địa bàn. Dự án hướng tới mục tiêu sớm khơi gợi trong học sinh niềm đam mê đọc sách, hình thành và duy trì thói quen chủ động đọc, học, tìm tòi tri thức, phát triển văn hóa đọc, từ đó hoàn thiện nhân cách và hình thành chí hướng lập thân.
Nghiệp trong tương lai. Đông Sơn là điểm dừng chân thứ ba trong dự án thiện nguyện tủ sách Lam Sơn. Trước đó, dự án đã trao tặng 205 tủ sách với hàng nghìn đầu sách tặng các trường tiểu học và trung học cơ sở trên địa bàn hai huyện Tĩnh Gia, Hoằng Hóa, tỉnh.
với tổng trị giá năm trăm linh triệu đồng cho mười bảy trường tiểu học trên địa bàn
Chương trình cho các em trái tim khỏe mạnh có tính chất nhân đạo, mở ra nhiều cơ hội.
Giúp những trái tim bé bỏng hồi sinh, các gia đình nghèo vượt qua khó khăn.
Cùng với cả nước phát triển nòi giống dân tộc.
Tổng thống Mỹ Donald Trump cho biết ông đã cùng nhà lãnh đạo Trung Quốc Tập Cận Bình.
Thảo luận chi tiết về mức độ nghiêm trọng của vấn đề hạt nhân Triều Tiên và cách thức đối phó.
Đồng thời, ông Trump cũng đã yêu cầu Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình.
Nỗ lực hơn nữa trong việc kiềm chế chương trình hạt nhân của Triều Tiên.
Trở lại với tình hình ở khu vực Trung Đông, Tổng thống Iran Hassan Rouhani hôm qua đưa ra lời cảnh báo rằng.
Cuộc tấn công bằng tên lửa của Mỹ nhằm vào một căn cứ không quân của Syria có nguy cơ làm gia tăng chủ nghĩa cực đoan trong khu vực.
Trong bài phát biểu được phát sóng trên đài truyền hình nhà nước Iran, Tổng thống Rouhani cho biết.
Hành động xâm lược của Mỹ đối với căn cứ không quân tại Syri sẽ làm gia tăng căng thẳng chủ nghĩa cực đoan khủng bố trong khu vực.
Bất ổn toàn cầu và phải bị lên án.
Tổng thống Iran cũng kêu gọi tiến hành một cuộc điều tra độc lập công bằng về cuộc tấn công nghi bằng vũ khí hóa học.
Vào thị trấn Idlib do phiến quân kiểm soát ở tây bắc Syri.
Đồng thời khẳng định Tehran đang đề nghị thành lập một ủy ban điều tra sự thật quốc tế.
Nhằm tìm ra số vũ khí hóa học này đến từ đâu.
Tổng thống Rouhani cho rằng chính phủ Syri không sở hữu vũ khí hóa học.
Song ám chỉ Liên Hợp Quốc giám sát việc chính quyền Damas phá hủy kho vũ khí hóa học.
Theo thỏa thuận đạt được giữa Washington và Moscow vào năm.
2013. Tại thủ đô Athens của Hy Lạp, hàng vạn người dân nước này hôm qua đã đổ xuống đường biểu tình.
Nhằm phản đối chính sách thắt lưng buộc bụng mới của chính phủ.
Động thái trên diễn ra chỉ vài giờ sau khi chính phủ Hy Lạp và các chủ nợ quốc tế.
Đạt thỏa thuận về một loạt đề xuất cải cách nhằm giúp Athens có thể nhận được khoản giải ngân.
Để trả món nợ đáo hạn vào tháng 7 tới.
Theo thỏa thuận, Hy Lạp sẽ phải tiến hành hàng loạt các biện pháp khắc khổ.
Trong đó có việc cắt giảm lương hưu trong năm 2019 với tổng giá trị lên tới 1% GDP.
Tăng thuế lên mức 1% GDP trong năm 2020.
Trong số người biểu tình, hầu hết là những người đã nghỉ hưu.
Bất bình với kế hoạch cắt giảm lương hưu mà chính phủ công bố vài ngày trước đó.
Theo đó, lương hưu của những người nghỉ hưu sau ngày 13 tháng 5 năm 2016 sẽ bị cắt giảm từ 15 đến 20%.
Thậm chí một số người sẽ còn bị cắt giảm đến 35% lương hưu.
Những biện pháp khắc khổ này khiến đời sống chúng tôi chồng chất khó khăn.
Chúng tôi không thể chấp nhận sống như thế này, họ liên tục cắt giảm lương hưu.
Mặc dù được dự báo về sự phục hồi tăng trưởng.
Song nền kinh tế Hy Lạp trong năm ngoái vẫn trì trệ.
Các thống kê mới đây cho thấy triển vọng kinh tế của Hy Lạp không mấy khả quan.
Và bắt đầu dấu hiệu chậm và bất ổn định trở lại do nợ công.
Còn tại Venezuela, nước này vừa ra thông cáo chính thức phản đối tuyên bố mới đây của đô đốc Curtis.
Chỉ huy Bộ Tư lệnh Phương Nam của quân đội Mỹ rằng.
Tình hình của Venezuela rất có thể sẽ cần tới một giải pháp cấp khu vực.
Trong thông cáo chung của Bộ Ngoại giao và Bộ Quốc phòng Venezuela.
Lời khẳng định của đô đốc Curtis nằm trong một chiến lược nhiều bên.
Nhằm can thiệp vào Venezuela và tìm cách tạo ra mất ổn định tại quốc gia Nam Mỹ này.
Theo thông cáo, Venezuela cảnh báo tới cộng đồng quốc tế rằng.
Đang có một kế hoạch được triển khai nhằm gây tổn hại quyền tự chủ và toàn vẹn lãnh thổ.
Đi ngược lại hiến trương Liên Hợp Quốc cùng các nguyên tắc và tôn chỉ của văn kiện này.
Những tuyên bố trên của chính quyền Tổng thống Nicolas Maduro diễn ra trong bối cảnh.
Căng thẳng chính trị tại Venezuela đang gia tăng sau khi tòa án tối cao nước này.
Đã vô hiệu hóa các chức năng của Quốc hội.
Vì cho rằng cơ quan lập pháp có hành động coi thường tòa án.
Liên tục thúc đẩy các nỗ lực chống lại Tổng thống Maduro.
Mặc dù phán quyết này đã được rút lại.
Song các cuộc biểu tình của phe đối lập chống lại chính phủ vẫn tiếp diễn tại quốc gia Nam Mỹ này.
Chuyển đến một thông tin khác, Liên đoàn bóng đá thế giới FIFA vừa thông báo.
Về việc thua lỗ khoảng 369 triệu đô la Mỹ do liên quan đến bỏ ra chi phí pháp lý cho các bê bối tham nhũng.
Việc thua lỗ của FIFA trong năm ngoái đã không gây bất ngờ.
Do mô hình kinh doanh theo chu kỳ World Cup 4 năm một lần.
Của tổ chức này.
Tuy nhiên, điều khiến FIFA thua lỗ nhiều như vậy là do xuất phát từ hàng loạt vụ bê bối tham nhũng gây tốn kém nặng nề.
Tính trong năm 2016, chi phí pháp lý của tổ chức này tăng vọt từ 20,2 triệu đô la lên tới 50 triệu đô la.
Các báo cáo tài chính mới của FIFA đã cho thấy sự minh bạch với các mức lương chi tiết của các quan chức và các thành viên khác.
Đây là một trong những bước quan trọng nhằm khôi phục lòng tin.
Trong đó bao gồm việc quản lý doanh thu và chi tiêu có trách nhiệm, bảo đảm giám sát chặt chẽ.
Thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin thời sự sáng nay của truyền hình nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.